Mua bán 350 kg pháo nổ trái phép, ba đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An khởi tố.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Ngô Đình Mạnh, Trần Văn Phú và Phạm Văn Nhật.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện một đường dây mua bán pháo nổ với số lượng lớn do đối tượng Ngô Đình Mạnh cầm đầu.
Vào ngày 16 tháng 8, các lực lượng phối hợp đã triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng là Trần Văn Phú và Phạm Văn Nhật về hành vi mua bán trái phép pháo nổ.
Tăng vật thu giữ là 350 kg pháo nổ, một xe ô tô, ba điện thoại di động.
Công an tỉnh Nghệ An đang đấu tranh mở rộng chuyên án và truy bắt đối tượng còn lại.